Thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại Quảng Nam khiến 8 người tử vong và nhiều người bị thương xảy ra vào sáng sớm nay.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương, phân công lãnh đạo Ủy ban nhân dân, lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia trực tiếp đến hiện trường của vụ tai nạn.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo giải quyết, khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ động viên nạn nhân và gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông, không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh.
Huy động mọi phương tiện, nhân lực để tìm kiếm cứu nạn người và phương tiện trong vụ tai nạn.
Bố trí điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa những nạn nhân bị thương.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Khẩn trương kiểm tra, làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn. Bộ Công an chỉ đạo công an.
tăng cường công tác tuần tra làm rõ nguyên nhân xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm nạn